Liên quan đến vụ việc một nam du khách nước ngoài được phát hiện đã tử vong tại phố Hàng Bạc, Hà Nội vào sáng sớm ngày hôm qua.
Sau khi xảy ra sự việc, lực lượng chức năng đã tới hiện trường để làm rõ nguyên nhân.
Theo hộ chiếu và giấy tờ của du khách mang theo, ban đầu lực lượng chức năng xác định nạn nhân là anh Joseph Turi, 39.
Tuổi, quốc tịch Canada, hiện đang lưu trú tại phường Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm.
Qua rà soát camera xung quanh cho thấy là nạn nhân tự ngã gục xuống vỉa hè và tử vong ngay sau đó, không hề có tác động ngoại lực.
Cũng theo lực lượng công an khu vực nhận định thì có thể là nam du khách bị trúng gió và dẫn đến đột tử.